Về phía Nam, tuy nhiên các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong ngày hôm nay.
Cũng chịu tác động của nhiễu động từ biển vào, vì thế mây sẽ chuyển nhiều hơn.
Cùng với đó, mưa rông có xu hướng gia tăng hơn trong buổi chiều tối.
Tình trạng nắng nóng trên khu vực trong ngày hôm nay được dự báo cũng có xu hướng giảm hơn.
So với những ngày trước đó, phổ biến với mức nhiệt độ là 34 ba mươi năm độ đối với phần phía Bắc.
Và 31 ba mươi hai độ đối với khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, dự báo từ giờ cho đến khoảng 16 giờ chiều.
Thời tiết tại đây vẫn khá ổn định, trời nắng, nhiệt độ cũng duy trì ở ngưỡng vừa phải.
Tuy nhiên trong ngày hôm nay, gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần trở lại.
Vì thế mà trong chiều tối và đêm nay, mưa rông sẽ tăng lên mức độ giải rác cho cả hai khu vực.
Không loại trừ khả năng xuất hiện những nơi có mưa vừa đến mưa to.
Bà con cần hết sức lưu ý đề phòng các hiện tượng cực đoan như sấm sét, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển trong ngày và đêm nay, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực vùng Vịnh Thái Lan cũng tiếp tục xảy ra mưa rào và rông mạnh.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp.
Trong khi đó với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, trời không mưa, ngày có nắng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thuận lợi cho bà con ngư dân khai thác và đánh bắt trên ngư trường truyền thống này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.